Giá thịt lợn nhập khẩu đang bán tại các chợ, siêu thị và qua mạng đang thấp hơn thịt tươi trong nước 35-50% nên bắt đầu hấp dẫn người mua.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá thịt lợn nhập khẩu về tới cảng từ một số nước như Nga, Tây Ban Nha, Ba Lan, Canada, Mỹ.
Bình quân khoảng 2,55 đô la Mỹ, tương đương 60.000 đồng một kg, chưa gồm các loại thuế phí và tùy loại sản phẩm.
Giá thịt lợn nhập bình quân thấp giúp giá bán lẻ loại này tại các siêu thị, kênh online rẻ hơn giá thịt lợn tươi trong nước từ 35 đến 40%, thậm chí có sản phẩm thấp hơn trên 50%.
Đầu mối chuyên bán buôn thịt lợn nhập khẩu tại Hà Nội cho biết, do giá thịt lợn nhập rẻ hơn thịt trong nước nên được nhiều điểm bán lẻ rất chuộng.
Trung bình 2 đến 3 ngày, các đầu mối bán lẻ nhập hơn một tạ và lấy về số lượng càng nhiều, giá sẽ càng thấp.